Theo đài truyền hình Fox News, ban vận động tranh cử của đương kim Tổng thống Donald Trump đang có những hoài nghi về công tác kiểm phiếu tại bốn bang chiến trường, trong đó có những bang vẫn chưa chắc chắn kết quả.
Tối ngày 4 tháng 11 theo giờ Mỹ, ban vận động tranh cử của Tổng thống Donald Trump đã đệ đơn kiện ở bang Georgia yêu cầu ngừng kiểm phiếu tại bang chiến địa này.
Bang Georgia có 16 phiếu đại cử tri.
Theo đài Fox News, ông Justin Clark, quản lý chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump, cáo buộc các thành viên Đảng Dân Chủ đang có mưu đồ tước quyền bầu cử và làm giảm bớt lá phiếu dành cho Đảng Cộng Hòa.
Trước đó, chiến dịch tranh cử của ông Trump nộp đơn kiện ở bang Pennsylvania để lật ngược quyết định của tòa án tối cao về việc cho phép bang chiến trường quan trọng này tiếp tục kiểm đếm những phiếu nhận qua thư sau ngày bầu cử mùng 3 tháng 11 cho đến ngày mùng 6 tháng 11, miễn là chúng được đóng dấu bưu điện trước ngày mùng 3 tháng 11.